Đối tượng bị bắt giữ là Hồ Phi Công, sinh năm 1962, trú tại xã Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Sáng ngày 9 tháng 12, Hồ Phi Công mang 3 bánh heroin về Nam Định bán kiếm lời.
Đến khu vực xã Thành Lợi, huyện Vụ Bản thì bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.